Người hiện đã được xác nhận thiệt mạng sau đợt lốc xoáy kinh hoàng tại Mỹ, trong đó có 74 người ở bang Kentucky và 105 người khác hiện vẫn đang bị mất tích.
Lốc xoáy và bão khắc nghiệt đã phá hủy một viện dưỡng lão ở bang Arkansas và làm hư hại nặng một trung tâm phân phối hàng hóa của Amazon ở bang Illinois.
Với thiệt hại do lốc xoáy tàn phá lan đến tận các bang Tennessee và Missouri.
Tại bang Kentucky, các cuộc tìm kiếm vẫn tiếp tục diễn ra để tìm kiếm những người mất tích cùng với những nỗ lực sửa chữa lưới điện.
Hiện, bang Kentucky đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp và triển khai các binh sĩ đến hỗ trợ các khu vực bị thiệt hại nặng nề.
Theo ghi nhận ban đầu, đã xảy ra hàng chục trận lốc xoáy, nhiều nhà cửa đã bị hủy trên đường lốc xoáy quét qua.
Riêng tại bang Illinois, một trung tâm phân phối hàng hóa của Amazon đã bị sập.
Tờ Nhật báo ở bang Illinois, Belleville News Democrat thông tin rằng trung tâm phân phối của Amazon ở Edwardsville đã mở cửa hai nhà kho vào năm 2019.
Với diện tích 1,5 triệu feet vuông.
Trung tâm phân phối với các nhà kho được sử dụng để lưu trữ nhiều hàng hóa cho đến khi chúng được chuyển đến những khách đặt hàng qua đường bưu điện.
Vụ sập mái xảy ra do một cơn giông mạnh, thậm chí là một cơn lốc xoáy quét qua khu vực Saint Louis.
Vận tốc gió lên tới 70 dặm một giờ, tương đương với khoảng 113 km một giờ, đã được báo cáo tại các khu vực tại quận St. Charles và St. Louis ở bang Missouri.
Ít nhất ba cư dân ở quận St. Charlie đã phải nhập viện và một số ngôi nhà ở khu vực gần thành phố Augusta, bang Missouri.
Bị thiệt hại. Cơ quan Thời tiết Quốc gia Mỹ trước đó đã ban bố cảnh báo về lốc xoáy đối tại một số bang của Mỹ.
Hiện, bang Kentucky đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp và triển khai các binh sĩ đến hỗ trợ các khu vực bị thiệt hại nặng nề.
Thống đốc bang Andy Beshear xúc động cho biết nạn nhân nhỏ tuổi nhất mới chỉ 5 tháng tuổi.
Phát biểu tại một cuộc họp báo, ông Andy xác nhận khoảng 30.000 ngôi nhà trên toàn bang sẽ bị bỏ trống trong điều kiện thời tiết lạnh giá trong một thời gian dài.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cam kết.
Cung cấp bất cứ thứ gì cần thiết cho những người bị ảnh hưởng nặng nề bởi thảm họa lốc xoáy vào ngày 10 tháng 12 theo giờ địa phương.
Vào ngày 15 tháng 12, ông Biden sẽ đến bang Kentucky để xem xét thiệt hại do đợt lốc xoáy.
Ngày 12 tháng 12, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki thông tin rằng ông Biden sẽ không có bài phát biểu khi đến thăm bang Kentucky mà sẽ tập trung vào cuộc gặp với chính quyền địa phương.
Đồng thời, cố gắng trở thành một nguồn an ủi cho những người đã trải qua cơn bão tàn khốc kéo dài vài ngày trong cộng đồng của họ.
Bà Jen Psaki cho biết, chuyến thăm đó nhằm giúp Tổng thống nhận được bản cập nhật về công việc đang diễn ra trên thực địa, ngay trực tiếp từ các lãnh đạo và những gì họ cần thêm từ chính phủ liên bang nếu có.
Và ông ấy sẽ đáp ứng điều đó. Số người thiệt mạng do lốc xoáy dự kiến sẽ còn tăng lên.
Lực lượng cứu hộ Mỹ chạy đua với thời gian để khắc phục hậu quả thảm họa lốc xoáy.
Lực lượng cứu hộ đang tiếp tục tìm kiếm trong các đống đổ nát và cho biết có thể mất vài tuần trước khi chúng tôi thống kê được toàn bộ số người tử vong và mức độ tàn phá.
Chỉ riêng tại một nhà máy sản xuất nến, ít nhất hơn 70 người đã thiệt mạng khi gió lốc làm sập nóc tòa nhà. Gần
Hai trăm linh nhân viên cứu hộ đã được điều tới hiện trường để hỗ trợ việc tìm kiếm cứu nạn cũng như khắc phục hậu quả lốc xoáy.
Ông Andy Beshear, thống đốc bang Kentucky cho biết.
Chúng ta đã bị thiệt hại nặng nề, hôm nay là một ngày đau buồn cho tất cả chúng ta.
Tôi muốn cảm ơn những người vẫn đang ở ngoài kia tiếp tục khắc phục hậu quả.
Mọi người hãy cùng chung tay, không chỉ hôm nay hay ngày mai mà cho tới khi mọi thứ được khôi phục.
Chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua khó khăn này.
Nhà chức trách Mỹ gọi đây là một thảm kịch khó tưởng tượng nổi.
Hiện, lực lượng cứu hộ nước này vẫn đang chạy đua với thời gian để khắc phục hậu quả của thảm họa lốc xoáy.
Những trận lốc xoáy và bão lớn đổ bộ vào 6 bang của Mỹ đêm ngày 10 tháng 12 và sáng ngày 11 tháng 12 theo giờ địa phương đã để lại những hậu quả vô cùng nặng nề.
Ước tính hơn 100 người đã thiệt mạng, chủ yếu là tại bang Kentucky.
Nhiều ngôi nhà, nhà xưởng bị san bằng.
Đây được cho là trận lốc xoáy gây thiệt hại nhất trong lịch sử bang này.
Loạt trận lốc xoáy không chỉ để lại hậu quả nặng nề mà còn đặt ra câu hỏi về hệ thống cảnh báo và khả năng chuẩn bị ứng phó với thiên tai.
Liệu hệ thống cảnh báo có hoạt động hiệu quả không và có được chú ý không là vấn đề đang được nhà chức trách Mỹ nêu ra.
Trong khi đó, các chuyên gia cho rằng những nhà máy, nơi tập trung đông người nên được trang bị thêm các yếu tố an toàn để chống lại những hiện tượng thời tiết cực đoan.
Họ nhấn mạnh đây là điều nên được lưu tâm khi xây mới các nhà máy để giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Nhà chức trách Mỹ chỉ đạo tăng cường nguồn lực liên bang ngay lập tức cho các khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề bởi thiên tai.
Hiện lực lượng cứu trợ vẫn đang nỗ lực tìm kiếm nạn nhân và khắc phục hậu quả tại hiện trường.
Các tổ chức cộng đồng đang cung cấp nơi ở tạm thời và thực phẩm cho những người bị mất nhà cửa do thiên tai.
Hiện, nhà chức trách Mỹ vẫn chưa đánh giá được toàn bộ mức độ thiệt hại.
Theo các chuyên gia về thời tiết, biến đổi khí hậu khiến nhiệt độ và độ ẩm cao bất thường vào thời điểm này trong năm đã khiến các trận lốc xoáy trở nên dữ dội hơn.
Theo Tuổi Trẻ, báo The Telegraph Hà Lan đưa tin, cảnh sát nước này vừa phát hiện đường dây chuyên cung cấp virus SARS-CoV-2 đựng trong lọ thủy tinh.
Và được vận chuyển qua biêu điện cho những khách hàng chống vaccine ngừa covid mười chín.
Lực lượng cảnh sát Hà Lan đã bắt giữ một người đàn ông đứng sau trang web xuyên bán virus SARS-CoV-2.
Cho những vị khách muốn tự lây nhiễm nhằm có được chứng nhận phục hồi.
Bằng cách này, những người chống việc tiêm vaccine ngừa COVID-19 ở Hà Lan có thể tự do tham gia các sự kiện đông người.
Bao gồm cả hộp đêm mà không cần tiêm ngừa.
Báo The West Australian trích báo cáo của lực lượng cảnh sát Hà Lan cho biết.
Người đàn ông này đã cung cấp virus SARS-CoV-2 dưới dạng kit xét nghiệm với giá 33,5 euro, khoảng 900.000 đồng.
Không những vậy, người đàn ông này còn quảng cáo rằng virus của ông vẫn còn mới và cam kết có đủ các biến chủng mới nhất.
Trao đổi với hãng tin ANP ở Hà Lan.
Người phát ngôn của lực lượng cảnh sát Hà Lan cho biết.
Chúng tôi cần điều tra thêm để biết liệu ông ấy đã bán bao nhiêu lọ và chúng có thật sự có tác dụng hay không trước khi ký lệnh bắt giữ chính thức.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp tại Hà Lan.
Chính phủ nước này đang áp lệnh phong tỏa một phần đối với cửa hàng và nhà hàng, bao gồm cả hộp đêm và quán cà phê.
Các cơ sở kinh doanh phải tuân thủ các biện pháp nghiêm ngặt.
Người dân bị bắt buộc đeo khẩu trang và yêu cầu người trên 13 tuổi xuất trình chứng nhận tiêm chủng hoặc phục hồi sau mắc covid mười chín.
Ca nhiễm Omicron đầu tiên vượt qua kiểm tra y tế, số người mắc COVID-19 tại Nga trên mốc 10 triệu.
Đến sáng ngày 13 tháng 12, thế giới có trên 270,3 triệu người mắc COVID-19.
Trong đó hơn 5,32 triệu trường hợp đã tử vong vì đại dịch này.
Quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất bởi đại dịch COVID-19 vẫn là Mỹ.
Với trên 50,78 triệu ca mắc và hơn 817.900 trường.
Tử vong. Trong ngày qua, Mỹ ghi nhận thêm 21.300 người nhiễm virus SARS-CoV-2.
Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết đang tiến hành các cuộc thảo luận tích cực về việc bắt buộc tiêm vaccine tăng cường ngừa cho các quân nhân.
Ngay cả khi hàng nghìn người từ chối hoặc tìm cách miễn tiêm mũi ban đầu bắt buộc.
Phát biểu tại cuộc họp báo, người phát ngôn Lầu Năm Góc John Kirby cho biết hiện vẫn chưa có quyết định cuối cùng về vấn đề này.
Nhưng Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lloyd Austin khuyến khích mọi quân nhân, nếu có thể và đủ điều kiện, tiêm mũi vaccine tăng cường.
Phòng COVID-19. Tuy nhiên, hiện bộ này vẫn chưa đưa ra yêu cầu bắt buộc liên quan đến việc thực hiện tiêm mũi tăng cường.
Ông Kirby cho biết khoảng 96,4 tổng số quân nhân tại ngũ đã tiêm ít nhất một mũi vaccine ngừa COVID-19.
Tỷ lệ này đã giảm khi tính cả các thành viên của lực lượng dự bị và vệ binh quốc gia, chỉ khoảng 74% tổng quân số.
Bao gồm cả lực lượng tại ngũ, vệ binh và dự bị đã được tiêm phòng đầy đủ.
Nhưng lực lượng vệ binh của lục quân phải đến tháng 6 năm 2022 mới được tiêm.
Tại tâm dịch covid mười chín.
Lớn thứ hai thế giới là Ấn Độ, vào ngày 12 tháng 12, nước này ghi nhận tổng số trên 34,69 triệu người mắc COVID-19.
Bao gồm hơn 475.400 trường hợp thiệt mạng vì COVID-19 tại quốc gia Nam Á này.
Thủ đô New Delhi của Ấn Độ đã ghi nhận ca thứ hai nhiễm biến thể Omicron ở một du khách đến từ Zimbabwe.
Sở Y tế thành phố New Delhi cho biết, theo lịch trình đi lại, người này có tới Nam Phi trong thời gian gần đây.
Bệnh nhân đã được đưa vào bệnh viện tại New Delhi, nơi đã lập một phòng riêng biệt.
Phục vụ bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron.
Brazil hiện là điểm nóng dịch bệnh lớn thứ ba thế giới với hơn 616.800 bệnh nhân COVID-19 không qua khỏi.
Trong tổng số trên 22,18 triệu người nhiễm bệnh ở quốc gia này.
Bộ Y tế Brazil thông báo, nước này đã phát hiện trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Trong cộng đồng tại bang Sao Paulo, đông dân nhất quốc gia Nam Mỹ này.
Đây là ca nhiễm biến thể Omicron thứ bảy được xác định tại Brazil.
Trong đó có 4 trường hợp.
Sao Paulo. Điểm đáng chú ý là trường hợp nhiễm bệnh mới nhất này là một người chưa từng đi qua nước ngoài.
Trong khi các ca trước đó đều là những người trở về từ châu Phi.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 12 tháng 12 cho biết, những dữ liệu ban đầu cho thấy biến thể Omicron dễ lây hơn chủng Delta.
Và làm giảm hiệu quả của vaccine ngừa COVID-19 nhưng lại gây ra ít triệu chứng nghiêm trọng hơn.
Tính đến ngày 9 tháng 12, biến thể Omicron đã xuất hiện tại 63 quốc gia.
Trong đó, tốc độ lây lan nhanh hơn được ghi nhận tại Nam Phi.
Nơi chủng Delta ít phổ biến hơn, và tại Anh, nơi Delta là chủng chủ đạo của các lây nhiễm COVID-19.
Theo thông báo kỹ thuật của WHO, Omicron gây ra sự giảm sút về hiệu quả của vaccine trong việc chống lại sự lây nhiễm.
Và căn cứ vào dữ liệu hiện có, nhiều khả năng Omicron sẽ vượt qua chủng Delta về quy mô lây nhiễm trong cộng đồng.
Báo cáo cũng cho biết, tính đến thời điểm này, các ca nhiễm biến thể Omicron chỉ bị những triệu chứng nhẹ hoặc hầu như không có triệu chứng.
Tuy nhiên, WHO cũng cảnh báo rằng.
Đủ dữ liệu để đánh giá toàn diện về động lực của biến thể này.
Tính đến sáng ngày 12 tháng 12, tổng số ca nhiễm COVID-19 tại Nga đã vượt mốc 10 triệu người.
Cao thứ năm thế giới sau Mỹ, Ấn Độ, Brazil và Anh.
Số ca tử vong gần 290.000.
Trong 24 giờ qua, Nga ghi nhận gần 30.000 trường hợp mắc mới, đồng thời ghi nhận hơn 1.100 người tử vong.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm nhiều nhất trong ngày vẫn là thủ đô Moscow và thành phố Petersburg.
Tiêm phòng vẫn là hình thức bảo vệ đáng tin cậy nhất.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nga, số lượng người đã tiêm vaccine nhiễm bệnh chỉ chiếm chưa tới 4% tổng số bệnh nhân.
Các trường hợp nặng rất ít.
Các giải pháp phòng biến thể Omicron được các nước áp dụng.
Pháp đã phê duyệt việc sử dụng liệu pháp hỗn hợp kháng thể Evusheld của hãng AstraZeneca để ngăn ngừa COVID-19.
Thuốc này sẽ được dùng trên những người có hệ miễn dịch kém hoặc có tiền sử của các phản ứng phụ nghiêm trọng.
Sau khi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Phương pháp điều trị kháng thể Evusheld là sản phẩm của công ty dược phẩm.
AstraZeneca trong tuần này đã được nhận giấy phép sử dụng khẩn cấp ở Mỹ cho người lớn và trẻ em từ 12 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, Pháp mới chỉ chấp thuận việc sử dụng sản phẩm này cho người lớn.
Theo các kết quả thử nghiệm giai đoạn cuối được công bố hồi tháng 8.
Thuốc này giúp giảm 77% nguy cơ triệu chứng trở nặng của người mắc COVID-19.
Ngoài ra, thuốc này có thể giúp kéo dài thời gian tồn tại của kháng thể trong cơ thể người từ vài tháng cho đến một năm.
Australia hiện ghi nhận 45 ca nhiễm biến thể Omicron tại bang New South Wales.
Trước tình hình biến thể mới có nguy cơ lan rộng, nước này đã quyết định rút ngắn thời gian tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường.
Thời gian tiêm mũi tăng cường từ nay sẽ chỉ còn 5 tháng kể từ ngày tiêm mũi thứ hai thay vì 6 tháng như trước đây.
Giới chức y tế Australia viện dẫn nghiên cứu của Iceland cho biết.
Việc tiêm mũi tăng cường giúp làm giảm tỷ lệ nhiễm bệnh, giảm nguy cơ trở nặng ở những người trên 40 tuổi.
Và giảm nguy cơ tử vong ở những người trên 40 tuổi.
Hai loại vaccine được sử dụng cho mũi tăng cường tại nước này là vaccine của Pfizer và Moderna.